Mỗi năm vào dịp mùng 2 tháng 9, cùng với Lăng Bác và quảng trường Ba Đình.
Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch là một trong những địa điểm.
Thu hút hàng vạn du khách đến tham quan.
Khu quần thể di tích này là nơi sống và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ tháng 12 năm 1954 đến tháng 9 năm 1969.
Tại đây du khách sẽ tham quan phủ chủ tịch, ao cá, giản cây leo, vườn cây ăn quả.
Ngôi nhà năm 1954, đặc biệt là nhà sàn lịch sử của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết bản di chúc thiêng liêng.
từ tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm đến tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Và sau này, bản di chúc trở thành ngọn hải đăng soi sáng con đường cách mạng của dân tộc Việt Nam.